Không gian gần gũi thân thiện nhờ cách tạo hình mang đậm nét mộc mạc của làng quê Việt.
Đường hoa Phú Mỹ Hưng cho dù diễn ra ở trung tâm quận 7 thành phố Hồ Chí Minh nhưng lại thu hút được đông đảo người dân trong vùng ven đô.
Và các tỉnh thành lân cận đến tham quan và vui xuân.
Nhiều người gọi đường Hoa Xuân ở Phú Mỹ Hưng là đường hoa của phố nhà giàu.
Vì nằm trên khu vực có kiến trúc hiện đại và lộng lẫy nhất nhì thành phố.
Năm nay, với chủ đề Xuân No ấm, đường hoa xuân Phú Mỹ Hưng trở thành điểm du xuân thu hút hàng triệu lượt khách tham quan, thưởng lãm.
Đặc biệt là người dân khu vực vùng ven như quận 8, huyện Bình Chánh.
Cùng với đường hoa Nguyễn Huệ, đường hoa Phú Mỹ Hưng tô đẹp thêm vẻ lung linh, quyến rũ của thành phố vào xuân.
Đường hoa xuân đông vui, nhộn nhịp với hoa và cây cảnh tạo hình bắt mắt như thế này đã tồn tại hơn 10 năm nay.
Tại khu đô thị Phú Mỹ Hưng khang trang hiện đại.
Trong không khí Tết tưng bừng, đường hoa xuân trở thành nét đặc trưng riêng biệt của thành phố.
Ai cũng hào hứng khi có mặt ở đây.
Cái đường phố ở bên ngoài thì nó rất là vắng, thì vô đây thấy nó đông vui, rất là thích. Đây là cũng là một cái điểm lưu ý để nhớ về Sài Gòn, thì là mỗi năm đều có cái đường hoa xuân để làm giống như là gọi là nơi vui chơi giải trí đặc trưng của Sài Gòn vậy đó. Không chỉ với người Việt, khách tham quan đến từ nhiều nước cũng rất thích thú với cảnh sắc và không khí ở đây.
Các chương trình đờn ca tài tử, quan họ, chèo thuyền được tổ chức mỗi đêm cũng là điểm nhấn của đường hoa xuân Phú Mỹ Hưng.
Tết ở Việt Nam rất đẹp, rất đông vui và náo nhiệt.
Người dân diện trang phục truyền thống ra đường, vui vẻ và phấn khởi.
Đường phố trang hoàng rực rỡ sắc màu.
Rất nhiều hoa tươi, Tết ở đây thực sự khác biệt.
Ở đất nước chúng tôi, Tết chỉ có một ngày, không như ở đây, kéo dài cả tuần.
Trong dòng người du xuân tại đây có rất nhiều gia đình đến từ các tỉnh lân cận và các quận huyện vùng ven của thành phố Hồ Chí Minh.
Là bởi vẻ đẹp gần gũi, thân thiện từ cách bài trí, tổ chức đến những tạo hình mộc mạc mang vẻ đẹp của làng quê.
Năm nay là năm đầu tiên tôi đi tham quan vậy thôi.
Thấy không khí xuân ở đây thì cũng vui vẻ.
Rồi thấy tình cảm của người thành phố thì cũng ấm áp.
Thực ra thì tôi thấy nếu mà ở thành phố mình tổ chức được ở nhiều những cái điểm mà ở vùng ven thì nó sẽ tốt hơn.
Bởi vì những cái người mà họ ở xa trung tâm ấy, họ không có cái điều kiện hoặc là họ không muốn đi xa.
Thì ở những vùng ven này mà có những cái họ tổ chức những cái đường hoa mà như thế này thì tôi thấy cũng rất là hợp lý.
Cảm nhận không khí nhộn nhịp với những khuôn mặt sáng ngời hạnh phúc tại đường Hoa Xuân Phú Mỹ Hưng.
Thể hiện nét đẹp văn hóa của người dân.
Thành phố gắn liền khu đô thị hiện đại, để lại ấn tượng đẹp trong lòng mọi người dân.
Kể từ khi tham gia góp xuân bằng tuyến đường hoa xuân đầy sức sống dọc theo con đường ven cầu Ánh Sao.
Phú Mỹ Hưng trở thành điểm du xuân không thể thiếu của người dân Sài Thành.